Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương, Phan Đình Trạc, Trưởng ban Nội chính Trung ương, đại diện lãnh đạo một số ban bộ ngành Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư nêu rõ, Nghệ An có vai trò, vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng trên nhiều lĩnh vực của khu vực và cả nước, là vùng đất địa linh nhân kiệt, có truyền thống lịch sử văn hóa với nhiều danh nhân văn hóa anh hùng hào kiệt.
Con người Nghệ An bất khuất, sáng tạo, thẳng thắn. Nghệ An còn nhiều tiềm năng, thế mạnh chưa khai thác hết, có nguồn nhân lực dồi dào.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư đề nghị Nghệ An cần đẩy mạnh phát triển toàn diện hơn nữa, xứng tầm với vị trí chiến lược và mong đợi của nhân dân trong tỉnh.
Còn nhiều tiềm năng để khai thác như biển, rừng, nguồn nhân lực, nhất là tiềm năng để phát triển du lịch.
Tổng Bí thư mong rằng Nghệ An phải có khát vọng vươn lên mạnh hơn, nhanh hơn, quyết tâm cao hơn nữa, nhưng không được nóng vội mà vững chắc, bài bản, không cam chịu thua kém địa phương khác và có đầy đủ cơ sở để vươn lên nhanh hơn.
Tổng Bí thư yêu cầu tỉnh Nghệ An rà soát lại quy hoạch tổng thể với tầm nhìn xa hơn, dự báo tốt hơn, nắm chắc được thời cơ, quy hoạch bài bản, chắc chắn, cần tranh thủ ý kiến của các cơ quan trung ương, đội ngũ cán bộ địa phương công tác ở các nơi, cán bộ hưu trí, lắng nghe ý kiến các nhà khoa học, đổi mới tư duy, tập hợp lực lượng, xây dựng quy hoạch, làm từng bước vững chắc, phát huy tốt các nguồn lực, nhất là nguồn lực con người.

Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương các tỉnh, thành phố trong cả nước, các cựu thanh niên xung phong từng tham gia chiến đấu trên tuyến lửa Truông Bồn và đông đảo quần chúng nhân dân.
Trước khi bắt đầu chương trình, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và đoàn công tác đã cùng lãnh đạo báo Nhân dân, lãnh đạo tỉnh Nghệ An dâng hương, dâng hoa tưởng niệm tại khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Gần nửa thế kỷ trôi qua, bài ca Truông Bồn vẫn vang vọng trong ký ức và tình cảm của những người đang sống như một biểu tượng về lòng yêu nước của tinh thần hy sinh anh dũng quật cường.
Truông Bồn đã trở thành huyền thoại trong lòng người, là khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng thống nhất đất nước.
Phát biểu khai mạc chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam nêu rõ. Chương trình Huyền thoại Truông Bồn.
Nhân dân phối hợp tỉnh Nghệ An thực hiện với tấm lòng thành kính và biết ơn sâu nặng, ghi nhớ công lao to lớn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh và những người có công với nước, thiết thực kỷ niệm 49 năm chiến thắng Truông Bồn. Và hoạt động này nằm trong chuỗi kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ. Đồng thời cũng là hoạt động uống nước nhớ nguồn, kêu gọi sự quyên góp, ủng hộ, giúp đỡ tới hàng trăm cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn và hàng vạn người đang sinh sống trên cả nước.
Tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân và đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An đã trao sổ tiết kiệm tặng đại diện thân nhân 13 anh hùng liệt sĩ thanh niên xung phong Truông Bồn.
Nhân chứng lịch sử Trần Thị Thông và nguyên hai đại đội phó đại đội thanh niên xung phong 317 anh hùng.
Báo Nhân dân cũng đã trao tặng khu di tích bức ảnh kỷ niệm chụp 13 anh hùng liệt sĩ lúc đang săn lấp hố bom chỉ ít ngày trước khi hy sinh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Huyền thoại Truông Bồn diễn ra trong vòng 2 giờ đồng hồ, gồm các ca khúc và màn trình diễn nghệ thuật đặc sắc với sự tham gia của các nghệ sĩ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam.
Đoàn ca múa nhạc dân tộc tỉnh Nghệ An nhằm tưởng nhớ, ghi nhận sự cống hiến, hy sinh anh dũng của các anh hùng, liệt sĩ trên cung đường huyền thoại.
Chương trình cũng mang ý nghĩa một lần nữa khẳng định chiến thắng Truông Bồn là chiến thắng của lòng quả cảm, ý chí kiên cường, tinh thần chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Đó thực sự là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân, là biểu tượng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng. Và di tích Truông Bồn là nơi linh thiêng thể hiện tinh thần bất diệt đó.
Cũng trong ngày hôm nay, tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng phu nhân đã chủ trì tổng duyệt các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Khoảng 620 tình nguyện viên, liên lạc viên đến từ các bộ ngành và thành phố Đà Nẵng đã được huy động để phục vụ tổng duyệt.
Để bảo đảm các hoạt động của Chủ tịch nước và phu nhân, cũng như các trưởng đoàn và phu nhân, phu quân APEC trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao diễn ra an toàn tuyệt đối.
Chính xác và trang trọng.
Tại buổi tổng duyệt, các kịch bản kế hoạch đã được diễn tập như thực tế tại các địa điểm tổ chức các sự kiện chính của tuần lễ cấp cao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cũng kiểm tra địa điểm diễn ra các cuộc gặp song phương cấp cao.
Tại buổi họp tổng kết sau tổng duyệt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh, đánh giá cao Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Các tiểu ban, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, các bộ ban ngành địa phương có liên quan và các doanh nghiệp đã tích cực, khẩn trương triển khai đồng bộ với tinh thần trách nhiệm cao đối với công tác chuẩn bị cho năm APEC Việt Nam 2017, đặc biệt là tuần lễ cấp cao.
Để bảo đảm thành công của tuần lễ cấp cao, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị công tác tổ chức lễ tân cần được chuẩn bị đầy đủ, chú đáo nhất.
Đường phố Đà Nẵng phải thông thoáng, sạch sẽ, an toàn trật tự, phải bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn cho đại biểu, có phương án phòng ngừa dịch bệnh, chuẩn bị chú đáo cơ sở vật chất y tế, bảo đảm tuyệt đối vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ tịch nước cũng chỉ đạo phải bổ sung, hoàn thiện cập nhật tất cả các kịch bản lễ tân, hậu cần, tính toán chi tiết các phương án trong trường hợp thời tiết xấu.
Công tác chuẩn bị toàn diện, chuyên nghiệp và kỹ lưỡng sẽ góp phần thể hiện Việt Nam là đất nước văn hiến, nhân ái, mến khách, Đà Nẵng là thành phố hiện đại, văn minh.
Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, tối nay chương trình nghệ thuật Vang mãi bài ca tháng 10 do Đài Tiếng nói Việt Nam tổ chức đã diễn ra tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự chương trình. Cách đây vừa tròn 100 năm, cuộc cách mạng tháng 10 Nga đã làm rung chuyển cả thế giới. Lần đầu tiên, Liên minh công nhân, nông dân, binh lính dưới sự lãnh đạo.
Của giai cấp công nhân đồng loạt đứng lên lật đổ chế độ Nga Hoàng, lập ra nhà nước Nga Xô Viết, nhà nước công nông đầu tiên trên thế giới. Đây cũng là lần đầu tiên trên thế giới chính quyền chuyển từ tay thiểu số người bóc lột sang tay đa số người lao động. Cách mạng tháng 10 Nga đã là động lực mạnh mẽ, cổ vũ các dân tộc thuộc địa đấu tranh chống lại áp bức bóc lột, thúc đẩy phong trào giải phóng dân tộc.
Từ đó tiến trình phát triển của nhân loại bước sang một trang mới. Những giá trị nhân văn, nhân bản được bảo vệ, đề cao.
Trong những năm tháng cam go nhất của cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc, Việt Nam luôn nhận được sự ủng hộ trí tình của nhân dân Liên Xô.
Không chỉ giúp đỡ về kinh tế mà các chuyên gia Liên Xô đã đến Việt Nam trực tiếp lao động sản xuất và đào tạo khoa học kỹ thuật tiên tiến cho đội ngũ công nhân, kỹ sư, cán bộ của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Tình bạn thủy chung này không những được nuôi dưỡng từ thế hệ này sang thế hệ khác, mà mối tình Việt Xô, Việt Nga luôn là một minh chứng cho lòng thủy chung son sắt đó.
Nhân dân Việt Nam luôn coi nước Nga, nhân dân Nga như địa chỉ tin cậy nhất cho sự hợp tác và phát triển.
Chương trình nghệ thuật đã nêu bật được ảnh hưởng sâu sắc của sự kiện cách mạng tháng 10 Nga mang tầm vóc nhân loại đối với cách mạng Việt Nam.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường từ tối và đêm nay ngày 29 tháng 10 và ngày mai.
Ở Vịnh Bắc Bộ có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8.
Để chủ động ứng phó với gió.
Mạnh sóng lớn trên biển cũng như tác động của vùng áp thấp đang tồn tại ở khu vực Trường Sa.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Bệnh xá đảo Song Tử Tây vừa tiếp nhận và cứu chữa bệnh nhân ngư dân Huỳnh Linh, 19 tuổi, chuẩn đoán có vết thương ở thận trái và tụ máu quanh hố thận trái, kích thước lớn do bị kéo đâm.
Nhận định tình hình sức khỏe bệnh nhân vượt khả năng điều trị quân y đảo, Bộ Tổng tham mưu đã chỉ đạo binh đoàn 18 sử dụng một máy bay EC-225 số hiệu VN8619 của công ty trực thăng miền Nam.
Cất cánh lúc 14 h 31 phút hôm qua từ sân bay Vũng Tàu đi sân bay Cam Ranh.
Bác sĩ quân y của Quân chủng Hải quân để ra quần đảo Trường Sa đón nhận bệnh nhân từ đảo Song Tử Tây về.
Chuyến bay hạ cánh an toàn tại sân bay Cam Ranh lúc 23 giờ đêm qua.
Hiện bệnh nhân Huỳnh Linh đã được chuyển lên tuyến trên, tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Quân y 87 Tổng cục Hậu cần.
Hôm nay tại Trường Đại học Nội vụ Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương phối hợp với Đoàn Thanh niên Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện Giọt hồng trao em lần thứ.
Tham dự chương trình có đại diện lãnh đạo Đảng ủy Trung ương Đoàn và gần 2.000 đoàn viên thanh niên các cơ sở đoàn cụm 3, sinh viên các trường đại học và đoàn viên thanh niên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chương trình Giọt hồng trao em lần thứ 8 là sự tiếp nối thành công của các chương trình Giọt hồng trao em qua các năm với mong muốn tuyên truyền ý nghĩa của việc hiến máu tình nguyện cho bệnh nhi.
Dự kiến chương trình sẽ thu được khoảng 700 đơn vị máu do các bác sĩ, cán bộ, nhân viên y tế, đoàn viên thanh niên, tình nguyện viên của đoàn khối các cơ quan trung ương và bệnh viện Nhi hiến tặng. Chúng tôi hy